Tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức hội nghị về công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi và công bố hết dịch tả lợn trên địa bàn.
Như vậy, Bắc Kạn là địa phương thứ hai trong cả nước sau tỉnh Hòa Bình công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Trước đó, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện làm một con lợn của hộ gia đình tại thôn Thôm Tà, xã Thuần Mang, huyện Ngân Sơn bị chết.
Đây cũng là địa phương duy nhất của tỉnh Bắc Kạn xuất hiện dịch tả lợn châu Phi đến thời điểm này.
Lãnh đạo huyện Ngân Sơn cũng giao Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp và Ủy ban Nhân dân xã Thuần Mang. Và đến nay thì ổn định.
Khẩn trương hướng dẫn thực hiện các biện pháp phục hồi sản xuất chăn nuôi theo quy định.
Thực hiện tốt công tác quản lý, giám sát phát hiện bệnh, vệ sinh tiêu độc khử trùng, không để dịch bệnh tái phát.
Theo Cục Thú y, hiện đã có 12 ổ dịch đã qua 30 ngày không phát sinh thêm lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, sau Hòa Bình, đến Bắc Kạn là địa phương thứ hai công bố hết dịch tả lợn châu Phi.